Mở màn mùa kịch dành cho thiếu nhi, mới đây Nhà hát kịch Việt Nam đã cho ra mắt vở kịch Bộ quần áo mới của Hoàng đế.
Vở kịch do tác giả Minh Nguyệt xây dựng phỏng theo nguyên tác của tác giả lừng danh Andersen đã thổi một luồng gió mới cho sân khấu dành cho thiếu nhi.
Vở kịch Bộ quần áo mới của Hoàng đế kể về việc hai người thợ dệt hứa với vị hoàng đế rằng họ sẽ dệt cho ông một bộ y phục.
Mà khi ông mặc vào thì những kẻ ngu ngốc, bất tài hoặc bất xứng với địa vị của họ sẽ không thể nhìn thấy.
Vở kịch Bộ quần áo mới của Hoàng đế được Nhà hát kịch Việt Nam giản dựng với phong cách mới lạ và sự đầu tư công phu.
Chúng tôi đã quyết định mời đạo diễn rất tài năng người Nhật Bản Muneshige sang để dàn dựng.
Ngôn ngữ kể chuyện thì rất là mới và nó không gây nhàm chán cho trẻ em.
Bởi vì ông kết hợp cả nhảy, múa, vũ đạo, pantomime.
Nó khiến cho các bạn nhỏ sẽ hòa chung cái nhịp của câu chuyện.
Thông qua những tình huống dí dỏm, yếu tố giáo dục được kết hợp một cách độc đáo cùng yếu tố giải trí, không gian cổ tích lộng lẫy.
Bộ quần áo mới của Hoàng đế mang đến thông điệp nhẹ nhàng, giúp các bạn nhỏ cảm nhận được một cách tự nhiên nhất bài học về lòng trung thực trong cuộc sống.